Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp đoàn đại biểu Hiệp hội Phát triển hàng tiêu dùng Việt Nam VACOD.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao VACOD vừa tổ chức đại hội thành công.
Thủ tướng cho biết năm qua là một năm đầy sóng gió với nước ta, thiên tai hạn hán, bão lũ khốc liệt, tình hình thế giới có nhiều phức tạp.
Nhưng với quyết tâm đổi mới, sáng tạo, quyết liệt, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Chính phủ đã nỗ lực trong chỉ đạo, điều hành vượt qua mọi khó khăn, đạt nhiều kết quả tích cực trên các mặt.
Trong đó, lần đầu tiên chúng ta có hơn 110 doanh nghiệp thành lập mới.
Chính phủ kỳ vọng VACOD sẽ đóng góp tích cực hơn nữa vào phát triển kinh tế xã hội đất nước, nhất là phát triển hàng tiêu dùng Việt Nam với cơ cấu đa dạng.
Làm tốt hơn nữa chức năng, nhiệm vụ, thúc đẩy và bảo vệ quyền lợi của doanh nghiệp, xúc tiến hoạt động kinh doanh, thương mại của các doanh nghiệp, bảo vệ quyền lợi của các thành viên.
Thủ tướng mong muốn hiệp hội tiếp tục củng cố và kiện toàn bộ máy, phát triển thành viên, đóng góp vào chiến lược phát triển hàng tiêu dùng Việt Nam.
Thúc đẩy phát triển thị trường tiêu dùng Việt Nam, cạnh tranh lành mạnh, đoàn kết, chia sẻ thông tin, giúp đỡ nhau cùng phát triển.